Công an quận Tân Phú đã lập hồ sơ điều tra xử lý những người liên quan về hành vi gây rối trật tự công cộng. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về vụ việc trong các bản tin tiếp theo. Công an tỉnh An Giang hiện đang phát thư kêu gọi vận động đầu thú đến thân nhân các đối tượng Nguyễn Thị Kim Hạnh tức Mười Tường, Nguyễn Văn Lê, Mai Thị Ngọc Phấn, Phạm Tấn Lộc và Nguyễn Hữu Phước, Lê Thị Bạch Vân đang bị truy nã trong vụ án vận chuyển 51 kg vàng trái phép qua biên giới trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Theo đó, người đang bị truy nã nếu tự nguyện ra đầu thú, tùy theo tính chất mức độ phạm tội, có thể không bị áp dụng biện pháp tạm giam mà được cho gia đình bảo lãnh, miễn truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu đủ điều kiện sẽ xét giảm án, đặc xá trong những ngày lễ lớn của đất nước. Ngược lại, nếu tiếp tục lẩn trốn, bị kẻ xấu lợi dụng, lôi kéo hoặc tự mình đi vào con đường phạm tội mới, khi bị bắt giữ sẽ bị xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Đây là cơ hội tốt nhất để gia đình động viên, giải thích, thuyết phục các đối tượng ra đầu thú, có điều kiện đoàn tụ sớm với gia đình, trở thành người lương thiện và là công dân có ích.

Cứ thông tin liên quan đến đối tượng, mọi người cần nhanh chóng liên hệ với chính quyền địa phương gần nhất hoặc trực tiếp qua văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang, số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, điện thoại.
Theo thống kê của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau, tình hình lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi trên địa bàn tỉnh Cà Mau vẫn còn diễn biến hết sức phức tạp, khiến cho không ít người tham gia chơi lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Bao nhiêu tích góp dành dụm trong thời gian dài, có nhiều người thậm chí còn phải dè sẻn trong chi tiêu, mong đến ngày được lấy hụi để trả nợ, cất lại căn nhà, có tiền nuôi con ăn học.
Thế nhưng tất cả đều trắng tay.
Những bài học đắt giá từ sau những vụ vỡ hụi hiện đã và đang là lời cảnh báo cho nhiều người dân.
Ngày 23 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau đã thực hiện lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi đối với bị can Phạm Ngọc Hân, trú tại xã Tam Giang Đông, huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào năm 2015, Phạm Ngọc Hân bắt đầu làm chủ hụi và mở nhiều dây hụi khác nhau cho họ hàng, người quen biết ở địa phương tham gia.
Và hưởng tiền hoa hồng.
Đến tháng 4 năm 2019, Phạm Ngọc Hân vỡ hụi bỏ đi khỏi địa phương, khiến hàng chục người tham gia chơi hụi lâm vào cảnh điêu đứng. Rồi nó mỗi khi nó gom hụi gì đó, đi gom là gom luôn hai vợ chồng. Còn hoặc như là con Hân nó có đi đâu đi nữa là thằng chồng nó lại gom, ghi miếng giấy thằng chồng nó lại gom. Rồi ví dụ như chị mãn hụi nó em út vẫn chung đàng hoàng, là tạo niềm tin vậy, thành thử chị mới tin tưởng đến đổi giờ chị mới tham gia 10 năm. Là cái chỗ ví dụ cũng bà con bên chồng nữa, thành thử chị mới tin tưởng gì nè, mới bỏ lòng tin quá nè, chứ đâu có ngờ.
Còn tại khu vực chợ Rạch Ráng thuộc khóm 1 thị trấn Rạch Ráng, huyện Trần Văn Thời, vào trung tuần tháng 6 vừa qua, hàng chục hộ dân bỗng lâm vào cảnh điêu đứng bởi một chủ hụi nơi đây tuyên bố vỡ hụi.
Hầu hết người tham gia vào dây hụi là những tiểu thương buôn bán nhỏ, thậm chí là cả những người bán vé số, chạy xe ôm quanh khu vực.
Theo một số người bị hại tham gia vào dây hụi do hai mẹ con Phạm Thị Tú và Tiền Bảo Châu tổ chức.
Với vỏ bọc bên ngoài luôn có nhiều tiền.
Nhà lại chung chi sòng phẳng nên đã có không ít người tham gia.
Không những các tiểu thương buôn bán xung quanh khu vực chợ mà ngay cả những người hàng ngày phải tích góp từng đồng như chạy xe ôm, bán hàng rong cũng tham gia dây hụi này.
Nhưng lúc nào lợi là tiền của ổng nhóc hết trơn á.
Ổng tiền rồi lớp ngân hàng đồ ổng đưa có hai cũng ổng gửi ngân hàng ở đâu được 2 tỷ nữa, ổng đưa cho coi rõ ràng luôn ha.
Rồi ổng nói như có nền nhà, có đồ, có sổ đỏ, đồ ổng đưa cho bao nhiêu người, ổng đưa ra.
Cho coi vậy đó thì mới biết là không có tiền rồi mình mới vô hụi.
Theo số liệu thống kê của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2019 đến ngày 30 tháng 10 năm 2019.
Cơ quan điều tra hai cấp đã tiếp nhận điều tra xác minh 45 vụ có liên quan đến hụi và số tiền bị chiếm đoạt trên 81 tỷ đồng.
Người chơi hụi phải hết sức là cảnh giác khi mà cái đối tượng lợi dụng mà đưa cái danh sách khống.
Đưa vô cái số tiền mà không có cụ thể thì phải nhanh chóng khẩn trương báo cáo với chính quyền địa phương gần nhất.
Cảnh giác với cái người mà lừa đảo là cái trong quá trình mà cho rằng là dây hụi này bị người kia giật.
Việc mà phải báo cáo chính quyền địa phương nơi gần nhất để người ta hỗ trợ, người ta truy tìm.
Theo dự báo, tình hình lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức chơi hụi sẽ tiếp tục gia tăng.
Từ những thủ đoạn và hậu quả nghiêm trọng xung quanh các vụ vỡ hụi.
Người dân ở thành thị hay ở các vùng nông thôn cần phải hết sức cảnh giác với một số đối tượng lợi dụng vào vẻ hào nhoáng.
Giàu có bên ngoài, chiếm lấy lòng tin, kêu gọi tham gia chơi hụi.
Khi phát hiện dấu hiệu bất thường, phải báo ngay cho chính quyền và cơ quan gần nhất, tránh xa vào con đường tiền mất tật mang.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
kính chào quý vị và các bạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Phạm Thị Hồng Liên, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 2/42/96 Chợ Hàng, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m60 và có sẹo 2 cm sau mép trái.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Vũ Thị Thái Hà, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại 113/124 Lạch Tray, phường Đông Hải, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m6 và có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ.
Phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai.
Do không khí lạnh được bổ sung yếu nên tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Với nền nhiệt độ ngày đêm là 12 hai mươi bốn độ, trời rét.
Sau đó thì sang đến ngày mùng 9, khi không khí lạnh suy yếu nên nhiệt độ trên khu vực này sẽ tăng nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay và ngày mai cũng phổ biến là có mưa vài nơi.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 21 đến 24 độ.
Và cũng từ đêm ngày mùng 9, khi không khí lạnh suy yếu đi.
Nên nhiệt độ tại khu vực này cũng sẽ tăng nhẹ.
Lui xuống khu vực Trung Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến khu vực Nghệ An chỉ có mưa vài nơi.
Khu vực Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông nên sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa với lượng khá.
Do có mưa nên nền nhiệt độ tại đây không cao, ngày đêm chỉ ở mức là 15 đến 26 độ, phía Bắc thì trời rét.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng chịu ảnh hưởng của nhiễu động gió đông trên cao.
Nên trong 3 ngày tới có mưa, có nơi xảy ra mưa vừa và rông lốc mạnh, người dân cần đề cao cảnh giác.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng chưa tăng quá cao khi mức nhiệt độ trưa chiều xung quanh ngưỡng là 27 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chỉ có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong cơn rông có tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực vẫn chưa có nhiều biến động, ngày đêm là 15 đến 29 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ.
Biến là có mưa rông vài nơi vào lúc chiều tối, người dân tại đây cũng cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực cũng chưa tăng cao, trưa chiều chỉ ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Bản tin 113 online đến đây cũng xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.